Mở đầu là tin tức về cơn bão số 3.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 19 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,0 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 180 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong những giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Đi vào đất liền các vùng ven biển của Trung Quốc.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong 3 ngày tới, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa vừa mưa to đến rất to.
Tập trung chính ở vùng núi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Do mưa xảy ra chủ yếu vào chiều tối, còn ban ngày vẫn có nắng gián đoạn.
Nên nền nhiệt chưa giảm nhiều.
Tại khu vực Đông Bắc Bộ, giao động từ 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới về chiều tối.
Cũng có mưa rào và rông, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như lũ quét, sạt lở đất rất nguy hiểm.
Ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn nên mức nhiệt trưa chiều giảm nhẹ.
Duy trì ở xung quanh ngưỡng 29 ba mươi ba độ.
Trong khi những cơn mưa rào và rông đang có xu hướng gia tăng.
Ở các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ thì nắng nóng vẫn xảy ra ở khu vực miền Trung.
Ngoại trừ Thanh Hóa sẽ có mưa rông rải rác, thì dọc các tỉnh từ Nghệ An xuống đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn tiếp tục duy trì nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh. Nguy cơ xảy ra cháy nổ ở khu vực dân.
Và cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng lúc ban ngày.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 33 đến 36 độ.
Về chiều tối tại đây có mưa rào và rông vài nơi, riêng phần phía Nam có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn đang trong thời kỳ mùa mưa nên về chiều tối vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày tại đây có nắng yếu với mức nhiệt ngày đêm phổ biến từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rào và rông lúc chiều tối.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều không quá cao.
giao động từ 31 đến 34 độ.